các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các loại thuốc bổ trợ gan thường khẳng định sản phẩm của họ sẽ giải độc tái tạo và giải cứu lá gan
Hay không thì vẫn chưa được chứng minh. Các loại thuốc bổ trợ gan thường khẳng định sản phẩm của họ sẽ giải độc, tái tạo và giải cứu lá gan, hoặc loại bỏ các tác hại của rượu, chất béo, đường và tất cả các chất độc khác mà gan buộc phải xử lý trong nhiều năm hoặc sau một cuộc say sưa cuối tuần.
Trên nhiều trang web của các sản phẩm này cũng tuyên bố các sản phẩm của họ có tác dụng như.
Thúc đẩy chức năng gan và sức khỏe, bảo vệ tế bào gan khỏi bị hư hại, kích thích sự phát triển của tế bào gan mới.
Giải độc gan, cải thiện lưu lượng máu từ gan.
Tuy nhiên, các nội dung này cần phải được kiểm chứng trước khi đưa vào sử dụng.
Để tìm ra phương thức chăm sóc cho lá gan của mình, trước hết chúng ta cần phải biết gan hoạt động như thế nào.
Với trọng lượng khoảng 1.300 gram, gan đảm nhiệm rất nhiều công việc quan trọng.

Phân hủy chất béo để giải phóng năng lượng.
Sản xuất mật giúp cơ thể phân hủy và hấp thụ chất béo.
Tham gia vào quá trình chuyển hóa đường, kéo gluco từ máu của bạn và lưu trữ dưới dạng glycogen.
Bất cứ khi nào lượng đường trong máu giảm xuống, gan sẽ giải phóng glycogen để giữ cho mức đường máu ổn định.
Là cơ quan thải độc, gan hấp thụ các chất độc hại và chuyển đổi thành chất vô hại hoặc thải độc qua gan.
Chẳng hạn như khi rượu, thuốc và các chất độc khác đến gan, chúng sẽ được gan hấp thụ.
Sau đó, gan sẽ làm sạch các chất này hoặc loại bỏ chúng vào nước tiểu hoặc phân để thải ra bên ngoài.
Trong các sản phẩm bảo vệ gan thường chứa một số thành phần thảo dược phổ biến sau.
Cây kế sữa có trong thành phần thuốc bổ gan.
Cây kế sữa đã được sử dụng từ lâu để trị rối loạn chức năng gan.
Hoạt chất trong cây kế sữa là.
Silymarin được tạo thành từ một số hóa chất thực vật tự nhiên.
Nghiên cứu trong phòng thí nghiệm cho thấy Silymarin giúp tái tạo mô gan, giảm viêm và bảo vệ tế bào gan khỏi bị hư hại bằng cách hoạt động như một chất chống oxy hóa.
Nhiều nghiên cứu về silymarin liên quan đến những người bị xơ gan, viêm gan B hoặc viêm gan C.
Silymarin cũng làm giảm nhẹ một số men gan, dấu hiệu của tổn thương gan ở những người bị bệnh gan.
Tuy nhiên, vẫn cần nghiên cứu thêm để biết lợi ích của loại cây này.
Cần lưu ý, một số người đã báo cáo các triệu chứng đường tiêu hóa hoặc phản ứng dị ứng sau khi sử dụng các sản phẩm này.
Bên cạnh đó, chất bổ sung này có thể làm giảm lượng đường trong máu.
Những người bị bệnh tiểu đường nên kiểm tra với bác sĩ của họ trước khi sử dụng.
Là atiso có đặc tính chống oxy hóa, có thể giúp bảo vệ gan.
Nghiên cứu thực hiện trên động vật cho thấy nó có thể giúp tái tạo tế bào gan.
Trong các nghiên cứu được thực hiện ở những người bị bệnh gan nhiễm.
Mỡ không do rượu, lá atiso làm giảm các dấu hiệu tổn thương gan so với giả dược.
Tuy nhiên, những lợi ích lâm sàng của việc bổ sung lá atiso vẫn cần làm rõ.
Rễ cây bồ công anh.
Mặc dù bồ công anh đã được sử dụng để điều trị bệnh gan.
Nhưng bằng chứng về lợi ích của nó vẫn là khiêm tốn.
Cần thêm nhiều nghiên cứu để xác định xem liệu nó có an toàn và hiệu quả cho mục đích này hay không.

Hiện nay vẫn chưa có đủ bằng chứng để xác nhận liệu uống thuốc bổ sung có giải độc hoặc bảo vệ gan của bạn hay không.
Tuy nhiên, một số lựa chọn lối sống đã được chứng minh là có thể cải thiện sức khỏe của gan.
Sau đây là một số lựa chọn để giữ cho gan của bạn ở trạng thái tối ưu.
Thứ nhất, hạn chế chất béo trong chế độ ăn uống.
Ăn nhiều đồ chiên rán, đồ ngọt và thức ăn nhanh dẫn đến tăng cân.
Béo phì hoặc thừa cân làm tăng nguy cơ mắc bệnh gan nhiễm mỡ không do.
Rượu. Giữ chế độ ăn uống lành mạnh sẽ giúp gan khỏe mạnh hơn.
Thứ hai, tránh xa các hóa chất độc hại.
Các hóa chất có trong một số chất diệt côn trùng, sản phẩm tẩy rửa và bình xịt có thể gây hại cho gan.
Nếu bạn phải sử dụng những sản phẩm này, hãy đảm bảo rằng căn phòng được thông gió.
Không hút thuốc vì hút thuốc là có hại cho gan.
Thứ ba, thận trọng khi uống rượu.
Một lượng lớn bia rượu sẽ làm tổn thương tế bào gan và có thể dẫn đến sơ gan.
Uống rượu ở mức độ vừa phải, không quá 1 đến 2 ly mỗi ngày.
Hoặc tốt nhất là không uống rượu.
Thứ tư, không lạm dụng thuốc.
Mỗi loại thuốc bạn dùng đều được gan chia nhỏ và loại bỏ.
Sử dụng mãn tính hoặc lạm dụng các loại thuốc như steroid và các thuốc hít có thể làm tổn thương cơ quan này vĩnh viễn.
Sử dụng các loại thuốc có hại hoặc bất hợp pháp như heroin cũng có thể làm tổn thương gan.
Thứ năm, không uống thuốc cùng với rượu.
Sử dụng rượu và một số loại thuốc cùng nhau.
Có thể làm trầm trọng thêm tình trạng tổn thương của gan.
Đọc kỹ hướng dẫn trước khi sử dụng bất cứ loại thuốc theo toa nào.
Tránh uống rượu nếu nhãn ghi rằng sự kết hợp này không an toàn.
Vậy, khi dùng các thuốc bổ gan chúng ta cần lưu ý điều gì?
Các thuốc bổ gan thường bị thổi phồng công dụng.
Cho đến nay, nghiên cứu không hỗ trợ hầu hết các công dụng này.
Nếu bạn đang nghĩ đến việc sử dụng một trong những sản phẩm này.
Hãy hỏi ý kiến bác sĩ trước để đảm bảo sản phẩm đó là cần thiết và an toàn cho bạn.
Trong đó không tương tác bất lợi và các thuốc đang dùng nếu có.